Thưa quý vị, từ 0 giờ ngày 22 tháng 3, xe ô tô mới sẽ chính thức được miễn kiểm định lần đầu.
Chu kỳ kiểm định với một số loại xe cơ giới kéo dài hơn.
Cụ thể, thông tư sửa đổi bổ sung của Bộ Giao thông Vận tải quy định.
Miễn kiểm định lần đầu đối với xe cơ giới chưa qua sử dụng và có năm sản xuất đến năm nộp hồ sơ.
Đề nghị cấp giấy chứng nhận kiểm định dưới 2 năm, năm sản xuất cộng 1 năm và có đủ hồ sơ hợp lệ.
Được cấp tem và giấy chứng nhận tại các trung tâm đăng kiểm mà không phải mang xe đến trình diện.
Đồng thời, điều chỉnh chu kỳ kiểm định đối với một số loại xe cơ giới như ô tô.
Chở người và các loại đến 9 chỗ không kinh doanh vận tải thì chu kỳ đầu tiên miễn kiểm định.
Và tăng từ 30 tháng lên 36 tháng.
Thời gian sản xuất đến 7 năm thì chu kỳ tăng từ 18 tháng lên 24 tháng.
Thời gian sản xuất trên 7 năm đến 20 năm, trước đây là 12 năm thì chu kỳ giữ nguyên 12 tháng.
Thời gian sản xuất trên 20 năm thì chu kỳ kiểm định.
Giữ nguyên 6 tháng.
Với ô tô chở người và các loại trên 9 chỗ, chu kỳ đầu tiên miễn kiểm định.
Và tăng từ 18 tháng lên 24 tháng.
Thời gian sản xuất đến 5 năm thì chu kỳ tăng từ 6 tháng lên 12 tháng.
Thời gian sản xuất trên 5 năm thì chu kỳ giữ nguyên 6 tháng.
Cửa khẩu Đông Hưng cầu Bắc Luân 2 phía Việt Nam là cửa khẩu Móng Cái, tỉnh Quảng Ninh.
Đã được Tổng cục Hải quan Trung Quốc nghiệm thu và trở thành nơi đủ điều kiện.
Để Việt Nam tiến hành xuất khẩu.
Lương thực sang Quảng Tây Trung Quốc.
Theo Cổng Thông tin Điện tử Bộ Công Thương, Hải quan Trung Quốc đã có công bố danh sách.
Các địa điểm đủ điều kiện để nhập khẩu mặt hàng lương thực theo quy định của thị trường này.
Trong đó thì cửa khẩu Đông Hưng, cầu Bắc Luân 2 phía Việt Nam là cửa khẩu Móng Cái, tỉnh Quảng Ninh.
Được nghiệm thu. Đây là cơ hội cho Việt Nam tiến hành xuất khẩu lương thực sang Quảng Tây Trung Quốc.
Ở cửa khẩu Đông Hưng, lượng lương thực được làm thủ tục thông quan sang thị trường này.
Đạt tối đa là 200.000 tấn một năm.
Như vậy, cùng với cửa khẩu Hữu Nghị Quan phía Việt Nam là cửa khẩu Hữu Nghị tỉnh Lạng Sơn.
Việt Nam có hai cửa khẩu đường bộ được phép xuất khẩu lương thực sang Trung Quốc.
Theo số liệu từ Tổng cục Hải quan, trong 2 tháng đầu năm, xuất khẩu gạo của Việt Nam vào thị trường Trung Quốc.
Đã vượt 100.000 tấn, đạt kim ngạch gần 62 triệu đô la Mỹ.
Như vậy xuất khẩu gạo tăng hơn 130.
Về lượng và hơn 180% về giá trị so với cùng kỳ năm hai nghìn.
Nhu cầu từ các thị trường đang dần phục hồi trở lại.
Đặc biệt, số các đơn hàng từ Trung Quốc và Philippines đang tăng mạnh.
Các nhà máy gạo tại đồng bằng sông Cửu Long cho biết, bước sang tháng 3.
Các nước đều có nhu cầu dự trữ lương thực khá lớn.
Thêm vào đó, với sản phẩm xuất khẩu chủ yếu là gạo thơm, chất lượng cao nên có giá bán tốt.
Đồng bằng sông Cửu Long đang bước vào mùa thu hoạch vụ lúa đông xuân.
Theo các nhà máy.
Nếu được tiếp cận nguồn vốn dồi dào, tăng cường việc thu mua sẽ giúp đảm bảo lợi nhuận cho nông dân.
Đây là vụ mùa cho ra sản lượng lúa chất lượng tốt nhất để các nhà máy chế biến và gia tăng kim ngạch xuất khẩu.
Bộ Công Thương cũng nhận định cả năm nay xuất khẩu gạo của Việt Nam sẽ có nhiều thuận lợi.
Dự báo kim ngạch có thể đạt từ 6,5.
Đến 7 triệu tấn.
Thưa quý vị, sáng nay các.
Đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh Bạc Liêu gồm cảnh sát hình sự, cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội, công an các địa phương đồng loạt kiểm tra hành chính 8 địa điểm kinh doanh của công ty cổ phần kinh doanh F88, công ty F88 trên địa bàn toàn tỉnh.
Ghi nhận tại các địa điểm kiểm tra, tổ công tác thực hiện kiểm tra các giấy tờ trong hồ sơ pháp lý, nội dung kinh doanh ghi trong giấy chứng nhận đăng ký kinh doanh của doanh nghiệp, giấy chứng nhận đủ điều kiện về an ninh trật tự.

Bản kiểm tra đủ điều kiện về phòng cháy chữa cháy. Ngoài ra, các đơn vị còn kiểm tra việc lập sổ quản lý, lưu trữ số liệu, tình hình hoạt động kinh doanh theo quy định của Bộ Công an, kê khai các nội dung hồ sơ đăng ký doanh nghiệp, thực hiện các quy định về trách nhiệm đảm bảo an ninh trật tự khi tiến hành hoạt động hành nghề kinh doanh có điều kiện, việc chấp hành các quy định pháp luật khi thực hiện hợp đồng cho vay, cầm cố tài sản, ký gửi tài sản, lãi suất cho vay tiền khi nhận cầm cố tài sản. Lực lượng làm nhiệm vụ.
Tiếp tục xác minh xử lý theo quy định của pháp luật.
Công an tỉnh Đồng Tháp cho biết các lực lượng chức năng vừa đồng loạt kiểm tra hành chính 16 phòng giao dịch của công ty F88 trên địa bàn tỉnh.
Tại các phòng giao dịch, cảnh sát kiểm tra hành chính về việc chấp hành các điều kiện về an ninh trật tự theo quy định của chính phủ đối với ngành nghề đầu tư kinh doanh có điều kiện và hoạt động thực tế của cơ sở.
Việc lập sổ quản lý, lưu trữ số liệu, tình hình hoạt động kinh doanh theo quy định của Bộ Công an, kê khai các nội dung hồ sơ đăng ký doanh nghiệp.
Việc chấp hành các quy định pháp luật khi thực hiện hợp đồng cho vay, cầm cố tài sản, ký gửi tài sản, lãi suất.
Qua kiểm tra, cảnh sát phát hiện một số phòng giao dịch có dấu hiệu vi phạm pháp luật như hoạt động cầm đồ khi chưa được cấp giấy phép đủ điều kiện về an ninh trật tự.
Không bảo quản tài sản cầm cố, chưa thực hiện đầy đủ điều kiện về phòng cháy chữa cháy.
Cũng trong ngày 22 tháng 3, tại khu vực tiểu khu 1, thị trấn Ít Ong, huyện Mường La, tỉnh Sơn La, Công an huyện Mường La đã phát hiện xử lý hai trường hợp vận chuyển cát trái phép.
Kiểm tra hai xe ô tô tải mang biển kiểm soát 26C 07928 và 26C 07963, cơ quan.
Thu giữ 24 mét khối cát cùng một số vật chứng liên quan khác. Tại thời điểm trên, hai lái xe là Hà Văn Sơn, 33 tuổi và Lường Văn Khổ, 33 tuổi, cùng trú tại huyện Mai Sơn, tỉnh Sơn La, không xuất trình được giấy tờ thủ tục chứng minh nguồn gốc hợp pháp của số cát trên.
Công an huyện Mường La, tỉnh Sơn La đã tiến hành lập biên bản, tịch thu tăng vật và xử lý vụ việc theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, Bộ đội Biên phòng Cà Mau cho biết.
Đơn vị chỉ đạo cơ quan nghiệp vụ phối hợp với đồn biên phòng Sông Đốc điều tra, làm rõ và đề xuất các hình thức xử lý một tàu chở gần 50.000 lít dầu đeo không rõ nguồn gốc và không có hóa đơn chứng từ mới bị đơn vị phát hiện bắt giữ trên vùng biển tỉnh Cà Mau.
Trước đó vào tối ngày 20 tháng 3, tại khu vực vùng biển cách cửa biển sông Đốc khoảng 30 hải lý về hướng Tây Nam.
Lực lượng tuần tra của đồn biên phòng Sông Đốc và đội đặc nhiệm phòng chống ma túy và tội phạm.
Bộ đội biên phòng tỉnh Cà Mau đã phát hiện tàu đánh cá TG 91987 TS có nhiều dấu hiệu nghi vấn.
Qua kiểm tra phát hiện trên tàu có nhiều khoang hầm chứa 47 lít dầu đeo.
Thời điểm kiểm tra, thuyền trưởng là ông Lương Văn Ri, trú tại tỉnh Tiền Giang, không xuất trình được hóa đơn chứng từ mua bán và nguồn gốc số dầu trên.
Lực lượng làm nhiệm vụ đưa người phương tiện về cửa biển Sông Đốc điều tra làm rõ.
Hiện các đơn vị đang tiếp tục hoàn chỉnh hồ sơ và thủ tục xử lý theo quy định của pháp luật.
Công an tỉnh Hưng Yên đang điều tra vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản xảy ra trên mạng Internet.
Sự vụ bắt đầu từ năm 2020 trên địa bàn tỉnh Hưng Yên và các tỉnh thành phố trên toàn quốc.
Đến ngày 12 tháng 1 vừa qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hưng Yên ra quyết định khởi tố vụ án hình sự lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo hồ sơ vụ việc, tháng 1 năm 2020, Nguyễn Văn Thế, chú tại tỉnh Hưng Yên.
Và đồng bọn lập các trang Facebook mang tên Đồ gia dụng thông minh, EU Helen, Đồ nhập Pháp Đức, Minshop Luxury Store và đăng ảnh bán hàng trên các trang này.
Sau khi khách đồng ý mua hàng, Thế yêu cầu khách hàng phải đặt cọc từ 200.000 đồng đến vài chục triệu đồng, sau đó chiếm đoạt số tiền đặt cọc của nạn nhân.
Trong quá trình thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản, Thế đã sử dụng 12 số tài khoản tại các ngân hàng khác nhau để phục vụ công tác điều tra, Công an tỉnh Hưng Yên.
Thông tin là ai là người bị hại của nhóm đối tượng trên liên hệ với phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Hưng Yên tại số 79A Trưng Trắc, phường Minh Khai, thành phố Hưng Yên, tỉnh Hưng Yên.
Hoặc điều tra viên An Văn Hiếu, số điện thoại 0965171985 để được hướng dẫn giải quyết theo quy định của pháp luật.
Xã hội Facebook để tìm kiếm công việc online.
Sau khi nhận được việc làm tham gia theo dõi TikTok, nghe nhạc MP3.
Để được trả công từ 10 đồng đến 50 đồng một lần.
Các đối tượng rụ rỗ chị tham gia đầu tư đặt cược các lệnh tài xỉu hoặc chẵn lẻ.
Để được hưởng hoa hồng từ 30 đến 50% trên tổng số tiền đặt cược.

Trong hơn 2 năm qua. Theo đó, giá heo hơi tại Thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh như Bình Dương, Long An, Đồng Tháp, An Giang, Vĩnh Long, Cần Thơ, Hậu Giang, Kiên Giang, Cà Mau, Tiền Giang, Bạc Liêu.
Tiếp tục giảm mạnh về mức 50 đồng đến 51 đồng một ký.
Đặc biệt tại tỉnh Bình Phước, Đồng Nai, Tây Ninh, Bà Rịa Vũng Tàu, Bến Tre, Sóc Trăng, Trà Vinh, giá heo hơi được thu mua với mức 48.000 đến 49.000 đồng một ký, mức thấp nhất trong vòng hơn 2 năm qua.
Theo Cục Chăn nuôi, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, giá heo hơi xuống thấp ngoài việc nguồn cung dư thừa mà nguyên nhân chính dẫn đến tình trạng này là do suy thoái kinh tế toàn cầu kéo theo nhu cầu tiêu thụ thịt heo giảm mạnh.
Cùng với đó, lượng công nhân người lao động mất việc làm, giảm thu nhập dẫn đến các bếp ăn tập thể cũng bị hạn chế nên lượng tiêu thụ thịt heo giảm đáng kể.
Ngày 22 tháng 3, một số doanh nghiệp thép trong nước đã thông báo tăng giá bán thép xây dựng từ 100.000 đồng đến 160.000 đồng một tấn.
Động thái này diễn ra khi giá nhập các loại nguyên liệu đầu vào sản xuất thép như than, thép phế, cuộn cán nóng vẫn chưa có dấu hiệu dừng đà tăng.
Cụ thể, Hòa Phát nâng giá thép thanh vàng D10 CB 300 thêm 150.000 đồng lên 15,99 triệu đồng một tấn.
Mức tăng tương tự cũng được các hãng thép Việt Ý, Việt Đức, KOA, Việt Mỹ áp dụng trong đợt này.
Riêng thép Thái Nguyên tăng giá cả loại cuộn CB 240 thêm 100.000 đồng lên 15,86 triệu đồng một tấn.
Thậm chí Pomina có giá cao hơn hẳn khi bán ra với giá 17,57 triệu đồng một tấn cho CB 240 và 17,6 triệu đồng một tấn cho D10 CB 300.
Như vậy, sau 6 đợt điều chỉnh liên tiếp từ đầu năm, mặt bằng giá thép hiện được đưa về giai đoạn tháng 7 tháng 8 năm ngoái.
Mức này cao hơn rất nhiều so với trung bình 12,5 triệu đồng một tấn trước đợt tăng nóng kéo dài từ tháng 3 đến đầu tháng 5 năm 2022.
Theo Hiệp hội Thép Việt Nam, nguyên nhân chủ yếu do giá nhập các loại nguyên liệu đầu vào sản xuất thép như than, thép phế, cuộn cán nóng.
Đang có xu hướng tăng và chưa có dấu hiệu dừng.
Theo Tổng cục Hải quan, lũy kế từ đầu năm đến ngày 15 tháng 3, tổng kim ngạch xuất nhập khẩu cả nước đạt 122,94 tỷ đô la Mỹ, giảm 13% so với cùng kỳ năm 2022, trong đó cán cân thương mại thặng dư gần 3 tỷ đô la Mỹ.
Nửa đầu tháng 3, tổng kim ngạch xuất nhập khẩu hàng hóa đạt 27,15 tỷ đô la Mỹ, giảm 11% so với cùng kỳ năm 2022.
Trong đó kim ngạch xuất khẩu đạt 13,33 tỷ usd, giảm 13% so với cùng kỳ năm ngoái.
Nửa đầu tháng 3, có 4 mặt hàng xuất khẩu đạt kim ngạch từ 1 tỷ đô la Mỹ.
Đứng đầu là máy vi tính, sản phẩm điện tử và linh kiện là mặt hàng xuất khẩu lớn nhất với 2,22 tỷ đô la Mỹ.
Tiếp đến là điện thoại và linh kiện đạt 1,75 tỷ đô la Mỹ.
Máy móc thiết bị dụng cụ phụ tùng khác đạt 1,57 tỷ đô la Mỹ.
Hàng dệt may đạt 1,23 tỷ đô la Mỹ.
Còn kim ngạch nhập khẩu trong nửa đầu tháng 3 đạt 13,82 tỷ usd.
Giảm 9% so với cùng kỳ năm ngoái.
Nửa đầu tháng 3, có hai mặt hàng nhập khẩu trên 1 tỷ usd.
Gồm máy vi tính, sản phẩm điện tử và linh kiện với 3,23 tỷ đô la Mỹ.
Máy móc thiết bị dụng cụ phụ tùng đạt 1,71 tỷ usd.
Tính chung từ đầu năm đến ngày 15 tháng 3, tổng kim ngạch xuất nhập khẩu cả nước đạt gần 123 tỷ đô la Mỹ.
Trong đó xuất khẩu đạt gần 63 tỷ đô la Mỹ, nhập khẩu đạt 60 tỷ đô la Mỹ.
Cán cân thương mại thặng dư gần 3 tỷ đô la Mỹ.
Theo Ngân hàng Nhà nước.
Nhằm tập trung vốn cho hoạt động sản xuất kinh doanh, hỗ trợ và thúc đẩy tăng trưởng kinh tế.
Cho doanh nghiệp tại thành phố Hồ Chí Minh, 20 ngân hàng trên địa bàn thành phố đã đăng ký gói tín dụng ưu đãi.
Hỗ trợ doanh nghiệp với quy mô đạt hơn 453.000 tỷ đồng.
Cụ thể, trong năm 2023, có 20 ngân hàng trên địa bàn thành phố đã đăng ký gói tín dụng ưu đãi.
Với quy mô đạt hơn 453 tỷ đồng, tăng 4% so với gói tín dụng của năm 2022.
Đây là gói tín dụng nằm trong chương trình kết nối ngân hàng doanh nghiệp trên địa bàn tp hcm.
Các tiêu chí của gói tín dụng ưu đãi này là.
Lãi suất cho vay hợp lý, cho vay ngắn hạn bằng Việt Nam đồng đối với 5 nhóm ngành lĩnh vực ưu tiên.
Cho vay ngoại tệ, cho vay hỗ trợ 2% lãi suất theo Nghị định 31 của Chính phủ.
Cho vay kích cầu đầu tư và hỗ trợ lãi suất của Ủy ban Nhân dân tp hcm.
Cho vay lĩnh vực nông nghiệp và nông thôn theo Nghị định 55 của Chính phủ. Theo Ngân hàng Nhà nước, việc triển khai đúng mục tiêu của chương trình, hiệu quả mang lại cho doanh nghiệp, hộ kinh doanh.
các tiêu chí của gói tính dụng nằm trong chương trình kết nối ngân hàng doanh nghiệp trên địa bàn tp hcm
Của Công ty Cổ phần Cà phê Thắng Lợi và cổ phiếu SBD của Công ty Cổ phần Xuất nhập khẩu Thủy sản miền Trung.
Bị HNX đưa vào diện bị cảnh báo kể từ ngày 22 tháng 3 năm 2023.
Còn cổ phiếu VBW của công ty cổ phần cấp thoát nước số 1 Vĩnh Phúc.
Bị đưa vào diện bị cảnh báo kể từ ngày 23 tháng 3 năm 2023.
Nguyên nhân dẫn đến việc cả ba cổ phiếu này bị đưa vào diện cảnh báo.
Là do báo cáo tài chính năm bị tổ chức kiểm toán đưa ra ý kiến ngoại trừ từ 3 năm liên tiếp trở lên.
Tiếp đến cổ phiếu VE4 của công ty cổ phần xây dựng điện VNECO4.
Cũng bị đưa vào diện bị cảnh báo kể từ ngày 23 tháng 3 năm 2023.
Nguyên nhân là do lợi nhuận sau thuế chưa phân phối tại báo cáo tài chính năm 2022.
Đã kiểm toán của công ty là số âm.
Liên quan đến tình trạng xe máy vô chủ do người vi phạm giao thông trật tự đô thị không đến nộp phạt.
Không đến nhận lại phương tiện lưu giữ tại các bãi phơi nắng mưa.
Hư hỏng nặng có chiều hướng tăng.
Công an huyện Hóc Môn tổ chức đấu giá hai lô xe không có người nhận.
Với mức đấu giá vào khoảng 500.000 đồng một chiếc xe.
Cụ thể, được ủy quyền của Ủy ban nhân dân huyện Hóc Môn.
Công an huyện Hóc Môn là đơn vị đầu tiên trong năm 2023 tổ chức đấu giá hai lô xe không có người nhận.
Bao gồm 954 xe máy là tài sản đã qua sử dụng, vi phạm hành chính bị tịch thu sung công quỹ nhà nước.
Giá khởi điểm tổng hai lô xe có giá khởi điểm là 479,5 triệu đồng, tương đương mức bình.
Chỉ hơn 500.000 đồng một xe.
Giá khởi điểm trên chưa bao gồm VAT, các loại thuế, phí, lệ phí liên quan nghĩa vụ khác đối với nhà nước.
Chi phí liên quan đến việc di chuyển, tháo dỡ, bốc xếp vận chuyển tài sản đấu giá ra khỏi địa điểm bàn giao.
Thời gian xem tài sản từ ngày 27 tháng 3 đến ngày 28 tháng 3 trong giờ hành chính.
Tại kho tạm giữ công an huyện Hóc Môn. Thời gian đấu giá là ngày 4 tháng 4.
Trong thời gian vừa qua, nhiều người đi tìm việc đều than rất khó tìm được.
Công việc phù hợp, nhất là đối với các trường hợp mong lương cao hơn nơi làm cũ.
Theo Trung tâm Dịch vụ Việc làm Đồng Nai, trong tháng 2 vừa qua, các doanh nghiệp trong tỉnh Đồng Nai.
Chỉ đăng ký tuyển dụng hơn 6.000 lao động, thấp hơn nhiều so với con số bình quân khoảng 10.000 lao động những năm gần đây.
Phóng sự này cũng sẽ khép lại những tin tức của Kinh tế Phương Nam ngày hôm nay.
Do công ty chuyển đổi cơ cấu hoạt động nên anh Vũ rơi vào cảnh thất nghiệp sau hơn 10 năm gắn bó.
Nhiều ngày qua, anh chật vật tìm công việc về kỹ thuật.
Như đã từng làm suốt nhiều năm, cũng đã tìm việc qua nhiều kênh khác nhau nhưng vẫn chưa có kết quả.
Hôm nay anh lại đi tìm việc nhưng phải ra về tay không.
Bởi có vài đơn vị phù hợp chỉ dán thông báo tuyển, nhưng nhà tuyển dụng lại không có mặt tại sàn giao dịch việc làm.
Với người đàn ông gần 40 tuổi này thì chỉ mong kiếm được công việc phù hợp, ổn định.
Nếu có tăng ca để tăng thu nhập thì tốt hơn.
Trang mạng như là tìm việc 24 giờ hay là cái training gì đó thì cũng có một số người ta gọi, nhưng mà người ta gọi chủ yếu là gọi cho người ta bảo là chờ để mà nói với sếp.
Sắp xếp thời gian nhưng mà cũng nhiều khi cũng chưa thấy gọi.
Đa số thì họ cần cũng có kinh nghiệm nhưng mà đa phần là họ hạn chế giới hạn tuổi.
Thường là người ta giới hạn là từ dưới 3 năm xuống.
Nên mình giờ cũng trên 3 năm mà kiếm hơi khó chú vấn đề đó.
Dù thất nghiệp chủ động hay bị động thì thời điểm này đi tìm việc rất khó khăn.
Nhất là những người hai không, không bằng cấp và không tay nghề.
Bỏ lâu lắm rồi. May hồi xưa làm may thì từ năm 20 mười mấy ấy.
Mà bỏ nghỉ đi vô công ty Bon Chen làm lâu rồi.
Nghỉ cũng mười mấy năm rồi, thành thử ra không có lên may được.
Dạ lo chứ, lo chứ, tại vì người ta cần tay nghề mà mình không có thì cũng hơi lo.
Ngay cả những người có bằng cấp.
Nhưng lại không có kinh nghiệm chuyên sâu về một lĩnh vực vẫn rất khó xin việc.
Nhất là những vị trí làm giờ hành chính ở mức lương từ 8 đến 10 triệu đồng mỗi tháng.
Nhiều người vẫn đang chật vật tìm việc suốt nhiều tháng liền.
có khoảng hai mươi năm doanh nghiệp đăng ký tham gia tuyển dụng trực tiếp tại sàn giao dịch việc làm lần thứ nhất năm hai nghìn hai mươi

Trong đợt này, công ty FPT chi nhánh Đồng Nai tuyển nhiều vị trí khác nhau như nhân viên kinh doanh, dịch vụ khách hàng và kỹ thuật.
Tất cả đều yêu cầu trình độ tốt nghiệp trung học phổ thông trở lên.
Riêng vị trí kỹ thuật thì yêu cầu vừa có trình độ lại có chuyên môn chuyên ngành.
Các vị trí khác cũng cần đào tạo thêm.
Chúng em sẽ đào tạo những cái kỹ năng cơ bản để mình có thể thực hiện được công việc.
Tại vì người lao động họ lúc nào cũng có nhu cầu phát triển về cơ hội nghề nghiệp và kiến thức.
Thì đó thì sẽ các trung tâm đào tạo sẽ hướng dẫn các bạn về vấn đề đó.
Phát triển lương theo cái KPI, đánh giá vào năng lực.
Bởi vì nó sẽ có khung cơ bản, ngoài ra thì các bạn sẽ có những cái phần mà khi mình chạy.
Mình đạt được chỉ tiêu thì cái phần thu nhập của mình sẽ tăng theo cái năng lực của mình.
Nhà máy 2 của công ty trách nhiệm hữu hạn Cetex International Đồng Nai.
Tại khu công nghiệp Amata, thành phố Biên Hòa có khoảng 1,2 ngàn công nhân.
Do có đơn hàng mới năm nay, nhà máy có nhu cầu tuyển thêm khoảng 80 người và đã tuyển gần đủ.
Với những người chưa có tay nghề sẽ có mức thu nhập gần 4,7 triệu đồng mỗi tháng.
Và sẽ được đào tạo cấp tốc.
Còn người đã có tay nghề may thì thu nhập cao hơn khoảng gần 6 triệu đồng.
Hiện tại giờ thì mình sẽ tạm thời là chưa có tăng ca.
Khi nào có cái đơn hàng nào cần gấp thì mình sẽ tăng ca tùy thuộc vào cái đơn hàng.
Còn mức lương thì vẫn đảm bảo mức lương yêu cầu của tối thiểu vùng của nhà nước quy định.
Theo Trung tâm Dịch vụ Việc làm Đồng Nai, trong tháng 2 vừa qua.
Các doanh nghiệp trong tỉnh Đồng Nai chỉ đăng ký tuyển dụng hơn 6 lao động.
Thấp hơn rất nhiều so với con số bình quân khoảng 10.000 lao động những năm gần đây.
Nguyên nhân ngoài việc nhiều doanh nghiệp đã ổn định lao động thì do tình hình kinh tế khó khăn.
Khiến không ít doanh nghiệp hoặc chưa có đơn hàng mới hoặc chưa cần mở rộng sản xuất kinh doanh.
Do đó để kiếm được việc làm phù hợp, có tăng ca trong thời điểm này là không hề dễ dàng đối với không ít lao động.